Hai đối tượng đã bị lực lượng phối hợp gồm bộ đội biên phòng.
Công an và hải quan tỉnh Hà Tĩnh khống chế bắt quả tang.
Hai đối tượng là Nguyễn Đình Hùng và Ngô Thị Ngân cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 24 viên ma túy tổng hợp.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại Lào rồi cắt rừng.
Vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ. Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, vào ngày hôm qua ngày 10 tháng 6.
Tại Tòa án Nhân dân huyện Trạm Tấu, Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái đã xét xử.
Lưu động đối tượng Hờ A Ký trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 12 năm 2021, Hờ A Ký đã mua heroin.
Của một người đàn ông tên Giàng tại khu vực rừng thuộc địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Để bán kiếm lời. Đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, khi Ký đang bán ma túy.
Cho hai người đàn ông không rõ lai lịch thì bị tổ công tác của công an huyện Mù Cang Chải.
Phát hiện bắt quả tăng, thu giữ tại chỗ 94,5 gram heroin.
Kết thúc phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái đã tuyên phạt Hờ A Ký.
9 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một tụ điểm đánh bạc di động có cảnh giới vừa bị đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Quảng Ngãi triệt phá và bắt giữ 10 đối tượng.
Đội cảnh sát hình sự bắt quả tang 10 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức.
Sóc đĩa tại nhà ông Tô Văn Đình ở thôn Khánh Lâm, xã Tịnh Thiện.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, tạm giữ gần 80 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan. Đây là ổ đánh bạc thường xuyên di động.
Hoạt động lén lút trong rừng, khu vực hoang vắng và có cả cảnh giới.
Việc chủ động triệt phá ổ đánh bạc của đội cảnh sát hình sự.
Đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Hành nghề cho vay lãi nặng, Dương Văn Khang trú tại Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Tạm giữ hình sự.
Tại cơ quan công an, Dương Văn Khang, Đỗ Anh Quyết, Nguyễn Văn Trinh.
Cùng chú tại Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng khai nhận.
Vào khoảng tháng 4 năm 2022, các đối tượng vào Huế.
Và tạm trú tại phường Hương An, tp Huế.
Nhằm mục đích cho vay nặng lãi.
Từ tháng 4 năm 2022 đến ngày bị tạm giữ.
Các đối tượng đã cho 88 người vay với tổng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay từ 121% đến 243% một năm.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 77 triệu đồng.
Hiện công an thành phố tạm giữ hình sự đối với Khang.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối với hai đối tượng còn lại.
Với thủ đoạn hứa hẹn bán phế liệu của trạm thu phát sóng mạng Mobifone.
Trần Thị Bích Thủy vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng phạm Mai Văn Hiếu cũng bị cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi trên.
Và cả hai bị can cùng trú tại xã Vĩnh An, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi nghe thông tin trạm thu phát sóng mạng Mobifone.
Phía sau nhà sắp thay thế linh kiện, Thủy đã nảy sinh ý định lừa bán phế liệu của trạm.
Để chiếm đoạt tài sản.
Từ giữa tháng 11 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Hai đối tượng đã lừa bán phế liệu 7 trạm thu phát sóng mạng Mobifone.
Trên địa bàn các huyện Châu Thành, Thoại Sơn, Tri Tôn và Tịnh Biên.
Cho anh Nguyễn Văn Nghiêm chú tại huyện Thoại Sơn làm nghề thu mua phế liệu.
Để chiếm đoạt số tiền 135 triệu đồng.
Ngoài ra, ngày 31 tháng 12 năm 2021, Thủy còn chiếm đoạt số tiền 12 triệu 500 ngàn đồng.
Của cha ruột anh Nghiêm.
Sau khi biết Thủy bị lừa, ngày 19 tháng 1, anh Nghiêm đến cơ quan công an.
Tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Thủy.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát gọi điện đe dọa vu khống.
Thông qua mạng xã hội kết bạn làm quen và hứa hẹn tặng quà bằng tiền mặt.
Rồi yêu cầu người.
Nhận chuyển các loại phí, mời tham gia làm cộng tác viên bình chọn.
Các nhãn hàng trên trang thương mại điện tử như là Shopee hay Lazada hay Tiki.
Những chiêu thức lừa đảo này không mới nhưng vẫn đang được các đối tượng.
Sử dụng trên không gian mạng nhằm dẫn dụ lôi kéo nhiều nạn nhân sập bẫy.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Ngày 19 tháng 4 năm 2022, một phụ nữ trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Nhận được cuộc gọi của một người đàn ông xưng là cán bộ viễn thông.
Tại thành phố Đà Nẵng. Thông báo chị đang nợ cước điện thoại trả sau.
Đối tượng yêu cầu người phụ nữ này cung cấp thông tin cá nhân để kiểm tra.
Xác minh và yêu cầu trả lời điện thoại của nhiều người tự xưng là cán bộ công an.
Cán bộ Viện Kiểm sát.
Trong lúc tâm lý hoảng loạn sợ hãi, chị đã gửi số tài khoản.
Mã OTP ngân hàng và bị chiếm đoạt số tiền trên một năm.
Năm tỷ đồng. Nghe máy là có một đồng chí giới thiệu là trung úy của bên công an.
Mới nói là kiểm tra nhanh trên.
Hệ thống thì số điện thoại của tôi là nợ tài khoản của ngân hàng SHB Đà Nẵng.
Với số tiền là 18 tỷ 700 triệu đồng.
Rồi đe dọa tôi là trong cái đường dây buôn bán rửa tiền, yêu cầu tôi là phải cung cấp.
Số tài khoản, tài sản cá nhân để phục vụ điều tra.
Và tuyệt đối lúc nào nó cũng nói là không được nói cho người thân của mình.
Kể cả chồng con.
Cùng trú tại thành phố Pleiku, người phụ nữ này đọc thông tin quảng cáo trên Facebook.
Nhận dạy việc làm 88, tuyển cộng tác viên Shopee và hướng dẫn truy cập vào trang web lạ.
Sau khi được nhân viên chăm sóc khách hàng tên My tư vấn hình thức chọn đơn hàng.
Để hưởng hoa hồng. Chị đã tin tưởng và làm theo.
Ban đầu sau mỗi lần làm nhiệm vụ, số tiền gốc và tiền hoa hồng.
Được chuyển trả đầy đủ như cam kết.
Những lần sau, các.
Đối tượng yêu cầu chị làm nhiệm vụ nhiều hơn và phải chuyển số tiền lớn hơn.
Chỉ đến khi chị chuyển tổng số tiền trên 180 triệu đồng thì mới biết mình đã bị lừa.
Những đơn đầu á, là nó sẽ chuyển lại cho mình trong vòng từ 3 tới 5 phút thôi.
Cả gốc và hoa hồng là 10%.
Bắt đầu nhiệm vụ thứ ba là nó cứ liên kết đôi, liên kết đơn.
Là bắt đầu nó cứ kéo mình đi theo.
Thì em cứ nghĩ thôi nó đã nói vậy thôi, đường nào mình cũng theo rồi.
Thì bắt buộc bây giờ em theo để lấy lại được tiền.
Chứ nếu không thì em sẽ mất trắng cái số tiền em đã.
Trước chuyện trước đó.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Gia Lai.
Đã ghi nhận hơn 30 trường hợp công dân đến trình báo về việc bị đối tượng sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền bị thiệt hại trên 22 tỷ đồng.
Qua việc tiếp nhận xử lý các đơn thư tố giác tội phạm, lực lượng công an xác định.
Hầu hết đối tượng trong nước thực hiện hành vi phạm tội đều có liên quan đến số đối tượng ở nước ngoài.
Nhiều trường hợp bị hại có số tiền bị chiếm đoạt đều là tiền đi vay mượn, cầm cố, thế chấp tài sản.
Để lại hậu quả rất nặng nề về kinh tế, tâm lý, hạnh phúc gia đình.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm này đang gặp nhiều khó khăn và bất cập.
Tội phạm trên không gian mạng thì nó ở bất cứ nơi đâu.
Chính vì thế mà về cái xác định đối tượng, truy vết trên không gian mạng thì nó rất là rộng lớn.
Công tác phối hợp với các cái đơn vị bạn ở bên ngoài chậm so với cái tốc độ phát triển của tội phạm.
Chính vì thế mà cái hiệu quả điều tra cái tội phạm công nghệ cao nó chưa đạt được cái kết quả như mong muốn.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nắm vững quy định của pháp luật về các thủ tục hành chính, thủ tục pháp lý của các cơ quan nhà nước.
Bảo mật thông tin cá nhân, các tài khoản mạng xã hội Zalo, Facebook.
Không đăng nhập vào các giao diện ứng dụng lạ không rõ danh tính trên không gian mạng.
Đặc biệt, không cung cấp, chia sẻ thông tin tài khoản ngân hàng.
Đặc biệt là mã xác nhận OTP của các giao dịch ngân hàng cho bất kỳ ai.
Một xe ô tô hiệu Porsche nhập lậu vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Định phát hiện và thu giữ để điều tra xử lý.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Công an phường Trần Phú.
thành phố Quy Nhơn tiến hành kiểm tra xe ô tô con nhãn hiệu Porsche mang biển kiểm soát 29A.
Do ông Ngô Vĩnh Hiền trú tại thành phố Hà Nội làm chủ, đang dừng tại khu vực đường Xuân Diệu.
Thành phố Quy Nhơn. Tại thời điểm kiểm tra, ông Hiền không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến chiếc xe ô tô nói trên.
Làm việc với cơ quan công an, ông Hiền khai nhận xe ô tô này được ông mua của một người không quen biết thông qua mạng xã hội.
Và không có bất kỳ giấy tờ nào kèm theo. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định đã tiến hành lập biên bản.
Niêm phong tạm giữ phương tiện, đồng thời tiếp tục xác minh và điều tra để xử lý theo quy định.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Yên Cường, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Cùng về tội vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Đối tượng Giàng A Cổ, sinh năm 1972, cao 1m68 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày trái.
Đối tượng Giàng A Danh, sinh năm 1979, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Giàng A Páo, sinh năm 1983, cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt.
Đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.